Cư. Đó là một phần của giải pháp đổi mới phương thức lãnh đạo bằng cách hướng mạnh về cơ sở đã được tỉnh Vĩnh Phúc thực hiện từ năm 2017, tạo được nhiều chuyển biến tích cực.
Nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ cơ sở, tạo điều kiện cho cán bộ trực tiếp cọ sát thực tiễn, nâng cao bản lĩnh chính trị và năng lực công tác, kịp thời thông tin tình hình cơ sở để các cấp ủy có định hướng, chỉ đạo sát với thực tiễn.
Tuy nhiên, bên cạnh mặt tích cực đó, cách làm này còn một số hạn chế trong cách tổ chức thực hiện.
Cụ thể như một số cán bộ, đảng viên về dự sinh hoạt còn mang tính chiếu lệ, hình thức, nhiều vấn đề ở cơ sở còn tồn tại, chưa được tháo gỡ, giải quyết, gây bức xúc trong nhân dân.
Hôm nay, theo thông báo của chi ủy chi bộ thôn Xuân Phong, các cán bộ, đảng viên chi bộ thôn đến dự buổi sinh hoạt chuyên đề bàn về việc xây dựng rãnh thoát nước.